Tuy nhiên trên thực tế rất nhiều người trẻ cũng gặp phải căn bệnh này.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nguyên nhân dẫn tới loãng xương ở người trẻ.
Và một số cách khắc phục tình trạng này.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ có thể cho biết tại sao phụ nữ lại dễ bị loãng xương hơn nam giới ạ?
Tình trạng loãng xương thì là giảm khối lượng của xương và làm cho xương bị suy yếu và dễ gãy.
Thì tình trạng loãng xương thì nó có thể xảy ra trong bất cứ mọi lứa tuổi.
Tuy nhiên trong thời gian gần đây thì loãng xương là gặp ở tuổi trẻ rất nhiều, gọi là bệnh trẻ hóa.
Nguyên nhân thì có một số nguyên nhân như sau.
Trước hết phải nói đến là sự thiếu hụt trầm trọng.
Canxi trong cơ thể, dẫn đến làm giảm canxi trong xương và dẫn đến nguy cơ loãng xương.
Thói quen ăn uống không lành mạnh, dùng nhiều chất kích thích như bia rượu, cà phê và hút thuốc lá.
Rất nhiều bạn và lười vận động thể dục thể thao để làm cho xương bị suy yếu.
Thói quen ăn uống chưa hợp lý.
Có thể là do hấp thu canxi trong cơ thể cũng không đủ.
Và thiếu vitamin D cũng làm giảm hấp thu canxi vào xương, cũng dẫn đến nguy cơ loãng xương.
Vâng, vậy thưa bác sĩ thì sẽ cần làm gì để cải thiện chất lượng xương cũng như là làm chậm quá trình thoái hóa và loãng xương do tuổi tác ạ?
Để mà biết mình có bị loãng xương hay không thì khi mà các bạn gặp tình trạng đau cơ xương kéo dài thường xuyên.
Và có những cái hiện tượng bị chuột rút.
Thế rồi là các bạn có những cái bạn mà ở trong những trường hợp mà các bạn ít tiếp xúc ánh nắng mặt trời, phải ngồi làm việc trong phòng nhiều.
Và có những bạn đau thần kinh liên sườn, đau thần kinh tọa.
Có những triệu chứng như thế thì các bạn đến để được thăm khám và được tư vấn.
Vậy thì trong những trường hợp như vậy thì các bác sĩ sẽ có những chỉ định điều trị như thế nào để cải thiện được chất lượng xương?
Loãng xương thì được coi là một bệnh lý về xương.

loãng xương được coi là một bệnh lý về xương
Trạng loãng xương thì các bạn sẽ mà có ảnh hưởng đến chất thì sẽ ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống.
Bởi vì cái nguy cơ mà dẫn đến xương bị yếu và dễ gãy thì tùy cái mức độ gãy xương như thế nào và vị trí như thế nào thì ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống.
Thì có rất là nhiều biện pháp thì các bạn đến được thăm khám được bác sĩ và để chẩn đoán xem giai đoạn mức độ loãng xương như thế nào thì các bạn sẽ được tư vấn dùng thuốc và sẽ được các bác sĩ sẽ hướng dẫn cho mình cách để phòng tránh, kết hợp dùng thuốc và dùng để đảm bảo chế độ ăn uống lành mạnh.
Một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Loãng xương là một bệnh lý khó điều trị, nhưng có thể phòng ngừa loãng xương như uống nhiều nước và thực hiện chế độ dinh dưỡng đầy đủ, không hút thuốc lá, tập thể dục thường xuyên với cường độ vừa phải giúp tăng cường sức mạnh và sự dẻo dai của hệ cơ xương khớp. Phòng ngừa té ngã, chú ý đến chiều cao. Việc giảm chiều cao có thể là dấu hiệu đầu tiên của biến chứng lún đốt sống. Khoa cơ xương khớp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là nơi quy tụ.